Ngày 16 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có công văn gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề nghị hỗ trợ 20.000 liều vaccine lở mồm long móng và 20.000 lít hóa chất Bencoxit.
Để đề phòng chống dịch bệnh gia súc gia cầm trên địa bàn tỉnh này.
Theo công văn, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, dịch bệnh lở mồm long móng gia súc đã xảy ra.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tại 800 hộ ở 126 thôn của 54 xã trên địa bàn 6 huyện, thành phố trong tỉnh.
Với tổng số gia súc mắc bệnh là 2.410 con. Đến nay, các ổ dịch lở mồm long móng đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, nguy cơ lây lan ra diện rộng là rất cao trong thời tiết chuyển mùa hiện nay.
Đặc biệt có sự lưu hành của hai tuyếp virus lở mồm long móng khác nhau là tuyếp O và tuyếp A.
Nên gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Để kịp thời khống chế ngăn chặn nguy cơ của các ổ dịch phát sinh.
Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét hỗ trợ cho tỉnh Quảng Ngãi.
Lượng vaccine, hóa chất từ nguồn dự trữ quốc gia để thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh ở gia súc, gia cầm trên địa bàn tỉnh.